Bất chấp chỉ thị 16, bốn người đã tụ tập ăn nhậu và hát karaoke tại căn nhà số 778 đường Tạ Uyên, khóm 5, phường 1, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau.
Khi tổ công tác phòng chống dịch COVID-19 đến kiểm tra, các đối tượng không chấp hành và đã có hành vi chống đối, đe dọa phóng viên tác nghiệp.
Ngay sau khi nhận được phản ánh của người dân về việc có nhóm người tụ tập tại địa điểm trên, tổ công tác phòng chống covid mười chín đã kịp thời có mặt.
Phát hiện lực lượng, nhóm người trên đã bỏ vào trong, tắt hệ thống điện và không mở cửa.
Đến khi tổ công tác vận động vào được bên trong thì các đối tượng rất hung hăng, có lời lẽ thách thức lực lượng, chống đối, đe dọa phóng viên trong quá trình tác nghiệp.
Qua kiểm tra phát hiện trong phòng có một bàn nhậu, một loa kẹo kéo và một micro.
Lực lượng đã mời bốn đối tượng gồm Đoàn Phú Thịnh, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Tô Liêm và Tô Thiện Minh.
Cùng chú phường 1 thành phố Cà Mau và Nguyễn Nhật Trương, chú thị trấn Cái Đôi Vàm, huyện Phú Tân về cơ quan công an xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Sóc Trăng, công an phường 5 thành phố Sóc Trăng cũng đã phát hiện bắt quả tang 10 đối tượng đang tụ tập ăn nhậu.
Tại một tròi giấy bỏ hoang nằm trên đường kênh Cầu Xéo, thuộc địa bàn khóm 3, trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Một trong số 10 đối tượng đã bỏ trốn. Tại cơ quan công an, 9 đối tượng đều thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Hiện cơ quan công an đã hoàn tất thủ tục trình cơ quan có thẩm quyền ra quyết định xử phạt mỗi đối tượng 15 triệu đồng.
Do vi phạm về các biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch COVID-19, đồng thời tiếp tục xác minh đối tượng còn lại để xử lý.